Sáng ngày 25 tháng 3 tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã chính thức khai mạc hội thi.
Olympic toàn quốc các môn khoa học Mark Lenin và tư tưởng Hồ Chí Minh ánh sáng soi đường năm hai nghìn hai mươi.
Đây là lần thứ ba sân chơi bổ ích này được tổ chức.
Năm nay, đối tượng dự thi bên cạnh sinh viên còn mở rộng thêm giáo viên và giảng viên trẻ dưới 35 tuổi.
Sử dụng hình thức thi trắc nghiệm trực tuyến trên internet với ngân hàng câu hỏi phong phú.
Cùng hình thức sân khấu hóa sinh động, tổng giá trị giải thưởng hơn 250 triệu đồng.
Ánh sáng soi đường được đánh giá là sân chơi các môn khoa học Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Thu hút nhất từ trước tới nay, tạo môi trường gần gũi để các bạn trẻ trau dồi kiến thức.
Hiểu hơn và vận dụng tốt nhất chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh vào học tập, đời sống.